Tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã diễn ra lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa.
Nghi lễ nhằm tri ân những người con đất đảo đã từng dong thuyền ra Hoàng Sa, Trường Sa.
Cắm mốc khẳng định chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Buổi lễ đã tái hiện, khắc họa sinh động lại lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa năm xưa.
Với những thuyền câu, hình nhân, vật lễ mà binh phu Hoàng Sa phải mang theo khi ra khơi mở cõi.
Đối diện với hiểm nguy, nhưng bao thế hệ tổ tiên cha ông Lý Sơn.
Vẫn luôn đặt vận mệnh của đất nước lên trên tất cả.
Dù có phải hy sinh thân mình để bảo vệ chủ quyền thiêng liêng. Khôi đề này là lấy theo mục đích là giữ uống nước giữ nguồn, cây cái cội nước cái nguồn thì giữ làm để cho các vị tiền nhân hồi trước để bỏ mình mà đi giữ mất của Hoàng Sa mà Trường Sa ta, vừa làm mà vừa nêu cho con cháu.
Sao bám đảo để giữ cái gốc nguồn gốc của Việt Nam của ta là ở tại Hoàng Sa và Trường Sa. Sau phần tế lễ, tiếng ốc u nổi lên và lễ rước thuyền và hình nhân thế mạng hướng ra biển Hoàng Sa.
Theo con đường mà các bậc tiền nhân Lý Sơn đã ra đi từ hơn 400 năm trước.
Sau khi xem cái buổi khao lề thế lính Hoàng Sa thì em cảm thấy đây là một lễ hội rất là độc đáo của huyện đảo Lý Sơn.
Và qua đây thì em cũng cảm thấy rất là biết ơn cũng như là tri ân đến những người lính quần đảo Hoàng Sa.
Đã có cung.
Khai phá và cắm cột mốc cho biển đảo chủ quyền Việt Nam.
Và em rất là mong muốn rằng là cái lễ hội này sẽ được phát huy và bảo tồn.
Sau các nghi lễ chính, lễ hội đua thuyền truyền thống Tứ Linh diễn ra trong sự hò reo của người dân và du khách.
Để tôn vinh và phát huy nét sinh hoạt văn hóa dân gian trong lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa.
Năm 2013, lễ hội này đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch trao bằng công nhận là di sản phi vật thể quốc gia.